Sau 13 ngày diễn ra sôi nổi từ ngày 18 tháng 1 đến ngày 30 tháng 1.
Chương trình Chủ nhật đỏ tại Đắk Lắk đã thu hút hơn 5.000 người tham gia.
Và thu về hơn 3.700 đơn vị máu.
Chủ nhật đỏ đã trở thành ngày hội hiến máu cứu người của nhân dân các dân tộc anh em.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Năm nay, chương trình được tổ chức tại 5 điểm.
Bao gồm thành phố Buôn Ma Thuột, huyện Ea Ca, trường Đại học Tây Nguyên.
Trường Cao đẳng Công nghệ Tây Nguyên và Trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắc.
Chương trình Chủ nhật đỏ năm 2018 trở thành ngày hội hiến máu cứu người của nhân dân.
Các dân tộc anh em trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.

Đỏ của mỗi năm thì em thấy đây là một cơ hội tốt cho các bạn sinh viên hay là các bạn thanh niên giống như em có cống hiến.
Theo ban tổ chức, chương trình Chủ nhật đỏ ngày càng thu hút đông đảo các tầng lớp nhân dân tham gia.
Trở thành ngày hội hiến máu cứu người, góp phần lan tỏa nghĩa cử cao đẹp trong toàn xã hội.
Tại Đắk Lắk, hiến máu cứu người không chỉ là nghĩa cử của tầng lớp trí thức.
Người dân ở thành phố mà đã lan tỏa đến đồng bào các dân tộc thiểu số, vùng sâu, vùng xa.
Qua chương trình này, đặc biệt là cái ý thức hiến máu cứu người.
Cái phong trào hiến máu tình nguyện càng ngày nó càng lan tỏa.
Không phải chỉ trong tầng lớp là trí thức, cán bộ, người dân ở thành phố.
Mà kể cả đồng bào các dân tộc vùng sâu vùng xa.
Tôi nghĩ rằng đây là một cái chương trình rất là ý nghĩa để mà lan tỏa cái ý thức cống hiến cho cộng đồng.
Cho xã hội của toàn dân.
Số người tham gia đăng ký thì khoảng cỡ 5.000 người.
Và số lượng máu bây giờ hiến được thì khoảng 3.000, 3.600, 3.700.
Nói chung là cái Chủ nhật đỏ là một cái đợt mà để cái vận động công tác hiến máu và hiến máu tình nguyện.
Để giúp cho các bệnh nhân trong cái dịp Tết có những cái lượng máu để truyền.
Lượng máu thu được tại Đắk Lắk sẽ góp phần giải quyết nhu cầu cứu chữa người bệnh trong toàn quốc nói chung.
Và tại tỉnh Đắk Lắk nói riêng, đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất đang tới gần.